Trong các ngày mùng 2 và ngày mùng 3 tháng 6, công ty cổ phần sản xuất, chế biến và phân phối nông nghiệp Thadi.
Đã tổ chức chuyến tham quan nông trường để tuyển dụng lao động, trong đó có người Campuchia gốc Việt.
Trong 2 ngày, Thadi đã tổ chức chuyến tham quan nông trường nông nghiệp Sơn Âu thuộc tỉnh Karocek.
Và Don Peng thuộc tỉnh Ratanakiri cho khoảng 150 người Campuchia gốc Việt.
Chuyến tham quan này nằm trong chương trình tuyển mộ lao động, hỗ trợ chuyển đổi nghề nghiệp.
Tạo công ăn việc làm cho người nghèo tại Campuchia. Thadi hiện thu hút khoảng 3.500 lao động người Campuchia.
Làm việc tại công ty tôi rất yên tâm, hàng tháng lĩnh lương đúng hạn, công việc suôn sẻ, thu nhập của tôi được 350 đô la một tháng.
Nếu anh chị em nào có nhu cầu đến làm việc tại công ty này thì xin mời vào, tiền lương cũng giống như tôi, không có gì phải lo lắng cả.
Trong khi hàng nghìn người lao động Campuchia đang phải nhận trợ cấp lương từ chính phủ do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Công việc và thu nhập của các công nhân tại công ty Thadi vẫn được bảo đảm.
Trong thời gian dịch bệnh bùng phát, công ty chúng tôi vẫn hoạt động sản xuất, các công nhân không ai bị mất việc hay phải tạm thời nghỉ việc làm.
Lương khởi điểm của tôi là 250 đô la một tháng. Sau khi làm việc có hiệu quả, lương tôi tăng lên được 350 đô la một tháng.
Và nếu có làm thêm giờ thì mức thu nhập có thể tăng lên 400 đô la. Công việc của tôi cũng không quá vất vả, cực nhọc.
Nhờ mức lương tốt, tôi đã có điều kiện cải thiện cuộc sống cho gia đình ngày càng tốt hơn.
Năm 2020, doanh nghiệp của Việt Nam này đã có nhu cầu cần tuyển dụng hơn 8.000 lao động để triển khai chiến lược nông nghiệp quy mô bền vững tại Campuchia.